Văn hóa Đà Nẵng, góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Mà còn là một sản phẩm du lịch tâm linh độc đáo.
Thu hút sự quan tâm của rất nhiều du khách thập phương.